Chủ tịch nước Trần Đại Quang, thống lĩnh các lực lượng vũ trang, Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng và An ninh.
Đã đến thăm làm việc với Bộ Quốc phòng tại Trung tâm Huấn luyện Miếu Môn, Hà Nội.
Tham dự buổi làm việc còn có đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Thượng tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Tổng tham mưu trưởng, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Quốc phòng, Thượng tướng Phan Văn Giang đã báo cáo về kết quả thực hiện nhiệm vụ quân sự quốc phòng năm 2018.
Toàn quân thường xuyên nắm chắc tình hình, làm tốt công tác tham mưu với Đảng, Nhà nước, cấp ủy, chính quyền địa phương về nhiệm vụ quân sự quốc phòng.
Huấn luyện, sẵn sàng chiến đấu, diễn tập, luôn chủ động phối hợp với công an và các lực lượng xử lý kịp thời các tình huống.
Không để bị bất ngờ, thực sự là lực lượng nòng cốt trong bảo vệ chủ quyền.
Lãnh thổ, an ninh biên giới, vùng trời, biển đảo của Tổ quốc.
Phát biểu tại buổi làm việc, Chủ tịch nước Trần Đại Quang biểu dương những kết quả đã đạt được của Bộ Quốc phòng.
Trong lãnh đạo chỉ đạo thực hiện nhiệm vụ quân sự quốc phòng trong thời gian qua.
Chủ tịch nước nhấn mạnh, trong những năm qua, Đảng, Nhà nước ta luôn quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo chặt chẽ.
Việc kết hợp phát triển kinh tế xã hội với bảo đảm quốc phòng an ninh, tăng cường tiềm lực cho khu vực phòng thủ.
Xây dựng thế trận quốc phòng toàn dân và thế trận an ninh nhân dân vững chắc, kịp thời ngăn chặn và làm thất bại.
Mọi âm mưu, hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, phản động, bảo đảm giữ vững ổn định chính trị.
Tạo môi trường hòa bình để phát triển đất nước.
Nhiệm vụ trong thời gian tới, Chủ tịch nước yêu cầu Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng tiếp tục lãnh đạo.
Chỉ đạo quán triệt, triển khai thực hiện tốt các nghị quyết của Trung ương.
Các mục tiêu, nhiệm vụ nghị quyết Đại hội Đảng bộ Quân đội lần thứ 10 đã xác định.
Triển khai thực hiện thắng lợi toàn diện các nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Thường xuyên nắm vững tình hình, kịp thời tham mưu với Đảng, Nhà nước về phát triển kinh tế xã hội.
Gắn với quốc phòng an ninh, đẩy mạnh xây dựng quân đội nhân dân Việt Nam cách mạng, chính quy.
Tinh nhuệ, từng bước hiện đại, chủ động dự báo, đánh giá đúng tình hình.
Thực hiện tốt vai trò tham mưu cho Đảng, Nhà nước về chiến lược quân sự quốc phòng an ninh.
Quán triệt và triển khai có hiệu quả chiến lược bảo vệ Tổ quốc, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Phối hợp chặt chẽ với công an nhân dân và các lực lượng liên quan, kiên quyết đấu tranh.
Làm thất bại mọi âm mưu hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, giữ vững an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, bảo đảm an ninh an toàn tuyệt đối các sự kiện chính trị quan trọng.
Các ngày lễ lớn của đất nước, đặc biệt là các hoạt động của Hội nghị cấp cao APEC 2017 tổ chức tại Việt Nam.